Thưa quý vị, trong hai ngày 30 và ngày 31 tháng 10, các đại biểu Quốc hội khóa 14 đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, thu chi ngân sách nhà nước.
Đa số đại biểu đều đánh giá cao về những nỗ lực trong chỉ đạo điều hành kinh tế của chính phủ trong năm qua.
Phân tích những điểm còn tồn tại, hạn chế cũng như đề xuất những giải pháp cho những năm tới.
Theo nhận định của đa số đại biểu, với sự vào cuộc quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Dự kiến các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019 hoàn thành toàn diện.
Đây là năm thứ hai liên tiếp chúng ta đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu chủ yếu, trong đó có 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Tăng trưởng kinh tế vượt mục tiêu đề ra, tốc độ GDP cả năm 2019 ước đạt trên 6,8.
Thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao hàng đầu khu vực và thế giới.
Tổng thu ngân sách nhà nước đạt ba ba.
Dự toán, bội chi ngân sách nhà nước khoảng 3,4% GDP, nợ công giảm còn 56,1% GDP.
Vốn đầu tư nước ngoài thực hiện 9 tháng đạt 14,2 tỷ usd, cao nhất từ trước đến nay.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, việc thu ngân sách còn chưa đạt yêu cầu đề ra, kết quả từ nguồn vốn FDI chưa trọn vẹn.
Một số cơ chế pháp lý cho doanh nghiệp khởi nghiệp còn trống.
Nguồn vốn đầu tư nước ngoài giải ngân thực hiện vào nước ta trong 4 năm vừa qua liên tiếp gia tăng.
Tuy nhiên, những kết quả mang lại từ FDI chưa trọn vẹn.
Năm 2019, tình trạng chậm giao vốn, giao nhiều đợt và chậm điều chỉnh vốn đầu tư phát triển.
Trong đó có vốn ODA vẫn chưa có nhiều cải thiện.
Khiến nhiều dự án có ý nghĩa lớn đến phát triển kinh tế xã hội chậm được triển khai, bị dở dang, chuyển tiếp kéo dài.
Với tình trạng này, một số dự án đầu tư vay vốn ODA đã đến gần hết thời hạn hiệp định.
Vẫn không thể hoàn thành, gây ra rất nhiều hệ lụy.
Chính phủ cũng xác định những nguyên nhân chủ quan.
Tức là ở khâu tổ chức thực hiện vẫn là cái nguyên nhân chủ yếu.
Vai trò trách nhiệm của người đứng đầu chưa được đề cao.
Và cơ bản là thiếu động lực trong cái thực hiện các nhiệm vụ được giao. Hai nghìn.
Năm 2019 là năm cuối của nhiệm kỳ và có ý nghĩa hết sức quan trọng.
quyết định đến việc thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu của kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và tạo tiền đề bước vào giai đoạn xây dựng các chiến lược 10 năm tới.
Cũng như kế hoạch 5 năm của giai đoạn tiếp theo.
Do đó, nhiều giải pháp sẽ được đưa ra.
Trong thời gian tới từ phía chính phủ cũng như đề xuất từ đại biểu Quốc hội. Cần có sự khởi động sớm cho việc xây dựng thể chế có liên quan đến sự phát triển cách mạng công nghiệp 4.0, đến kinh tế số, kinh tế chia sẻ, quản lý có hiệu quả và hỗ trợ cho sự phát triển các mô hình kinh doanh mới, mô hình đổi mới sáng tạo. Thứ hai, hoàn thiện pháp luật về sở hữu trí tuệ và triển khai có hiệu quả các tài sản trí tuệ do người.
Việt Nam tạo ra trên thế giới. Và tiếp tục hoàn thiện thể chế vùng, giúp cho các tỉnh trong vùng liên kết với nhau, hỗ trợ nhau phát triển.
Bối cảnh của tình hình kinh tế thế giới diễn biến khó lường và với một cái độ mở cao của nền kinh tế như của Việt Nam.
Thì Chính phủ quán triệt chủ trương của Đảng, định hướng để xây dựng và phát triển một nền kinh tế độc lập.
Tự chủ và tăng cường cái khả năng thích ứng cũng như là cái khả năng chống chịu trước những cái biến động của bên ngoài.
Và mở rộng và đa.
Dạng hóa các cái thị trường, giảm dần cái sự phụ thuộc vào khu vực kinh tế có vốn FDI và phát triển mạnh nội lực và khu vực trong nước.
Có thể nói bức tranh kinh tế xã hội của chúng ta năm 2019 đang có nhiều điểm sáng tích cực.
Dù còn nhiều khó khăn từ thị trường trong nước và quốc tế.
Những căng thẳng trong cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung vừa tạo cơ hội cũng như thách thức cho nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Vì thế, những giải pháp quyết liệt, đột phá, cải cách thể chế cho doanh nghiệp sẽ tạo thêm động lực cho kinh tế Việt Nam cất cánh.
Ngoài những kiến nghị để nền kinh tế phát triển bền vững.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu Quốc hội cũng đã thẳng thắn chỉ ra nhiều vấn đề đang tồn tại trong xã hội.
Như sự súng cấp của văn hóa, đạo đức, những bất cập trong lĩnh vực giáo dục, tình trạng ô nhiễm môi trường.
Ô nhiễm nguồn nước ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Đề cập đến vấn đề văn hóa, nhiều đại biểu cho rằng dù đạt được những thành tiệu.
Nhưng xét về tổng thể, văn hóa vẫn chưa được coi trọng.
Chưa tương xứng với tiềm lực kinh tế đang phát triển của đất nước.
Trong khi văn hóa là gốc rễ của mọi vấn đề.
Tôi kiến nghị Chính phủ nghiên cứu xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa.
Để thực hiện trong giai đoạn tới như là các cái chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói.
Giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới mà chúng ta đang thực hiện trong cái giai đoạn hiện nay.
Trong bài phát biểu của mình, chính Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng thừa nhận.
Việc xuống cấp của đạo đức xã hội, đạo đức kinh doanh, trách nhiệm nghề nghiệp.
Quy tắc ứng xử văn minh công cộng, lối sống thực dụng cá nhân vị kỷ, tệ nạn, tội phạm xã hội.
Rõ ràng rằng tất cả những vấn đề đó đều là vấn đề của văn hóa, liên quan đến văn hóa và có nguyên nhân từ văn hóa.
Ngoài lĩnh vực văn hóa, nhiều bất cập trong lĩnh vực giáo dục cũng được các đại biểu thẳng thắn cho ý kiến.
Đại biểu Nguyễn Thị Xuân Thu đã dành chọn bài phát biểu của mình để nói về lĩnh vực này.
Vị đại biểu này đã đưa ra nhiều dẫn chứng về những bất cập trong ngành giáo dục thời gian qua.
Có đoạn, tại mầm non, học sinh bị bạo hành bởi chính những cô nuôi dạy trẻ.
Cô giáo đánh học sinh thường xuyên đến mức phụ huynh phải đặt camera.
Vấn nạn học thêm, dạy thêm, mua điểm gian lận thi cử như tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 ở Hà Giang, Hòa Bình, Sơn La.
Đại biểu Đoàn Khánh Hòa cho rằng đây là hệ quả của một nền giáo dục được quản lý lòng lẻo, cải tiến giáo dục không đi đôi với đổi mới cơ chế.
Để cảnh báo cho việc cần đẩy nhanh nâng cao chất lượng giáo dục.
Đại biểu Nguyễn Thị Xuân Thu đã trích dẫn phát biểu rất nổi tiếng của cố Tổng thống Nam Phi Nelson Mandela.
Để phá hủy bất kỳ quốc gia nào, không cần phải sử dụng đến bom nguyên tử hoặc tên lửa tầm xa.
Chỉ cần hạ thấp chất lượng giáo dục và cho phép gian lận trong các kỳ thi của sinh viên.
Bệnh nhân sẽ chết dưới bàn tay của bác sĩ của nền giáo dục ấy.
Các tòa nhà sụp đổ dưới bàn tay của các kỹ sư của nền giáo dục ấy.
Tiền bị mất trong tay các nhà kinh tế và kế toán của nền giáo dục ấy.
Và nhân loại chết dưới bàn tay của các học giả tôn giáo của nền giáo dục ấy.
Công lý bị mất trong tay của các thẩm phán của nền giáo dục ấy.
Và sự sụp đổ của giáo dục là sự sụp đổ của một quốc gia.
Ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước.
Những vấn đề được cử tri nhiều năm nay kiến nghị lên Quốc hội.
Nhưng vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Được các đại biểu tiếp tục đưa ra tại phiên thảo luận.
Đây vẫn là những nội dung mà nhân dân hết sức quan tâm.
Năm 2018 thì điều tra là 74% nhân dân rất quan tâm về môi trường.
Và nhiều nơi thì ô nhiễm môi trường, nhân dân thì còn bức xúc.
Và cái sự cố môi trường xảy ra ở một số nơi.
Nhưng mà việc cảnh báo thông tin phòng ngừa ô nhiễm chưa kịp thời.
Và gây lo lắng trong nhân dân.
Phát triển kinh tế suy cho cùng.
Cũng nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Nhưng sống trong môi trường ô nhiễm.
Từ không khí đến nguồn nước và thực phẩm.
Nghĩa là từ thở đến uống và ăn đều trở nên nguy hiểm.
Thì chất lượng cuộc sống có thực sự được nâng cao.
Trong 2 ngày của phiên thảo luận tình hình kinh tế xã hội.
Đã có gần 100 đại biểu phát biểu.
Đây cũng là những ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến nghị trường Quốc hội.
Từ đó xác lập yêu cầu với chính phủ.
Phải có giải pháp quyết liệt trong thời gian tới.